Được khởi công từ tháng 3 năm 2021, trạm 500 kV Pleiku 3, nhà máy điện gió Ia Pết Đắc Đoa 1 và 2 đã hoàn thành đúng tiến độ đặt ra trước ngày 31 tháng 10 năm 2021.
Đây là một trong những dự án nhà máy điện gió đầu tiên đi vào hoạt động tại Gia Lai, góp phần khai thác hiệu quả tiềm năng gió ở địa phương và phù hợp với chiến lược phát triển năng lượng tái tạo mà tỉnh Gia Lai đang khuyến khích đầu tư.
đây là một trong những dự án nhà máy điện gió đầu tiên đi vào hoạt động tại gia lai